Từ đầu năm 2024 đến nay, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đã xảy ra 36 vụ cháy gây thiệt hại khoảng 402 ha rừng.
Trong đó chủ yếu là loại rừng tràm ngập nước, trảng cỏ, dây leo, cây bụi.
Các cơ quan chức năng địa phương đã xác lập hồ sơ xử lý 5 vụ cháy rừng và xử phạt hành chính 2 vụ.
Hiện tại, các địa phương của tỉnh Kiên Giang đã yêu cầu các chủ rừng cần chú ý thời tiết.
Nâng cao phòng lửa, giữ rừng, kiểm tra phương án thực tế thực hiện, bố trí lực lượng canh trực.
Ở những điểm sung yếu dễ xảy ra cháy rừng để kịp thời xử lý.
Đồng thời, kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét, báo cáo Chính phủ, bộ ngành.
Hỗ trợ cấp bách kinh phí 25 tỷ đồng để mua sắm trang thiết bị, phương tiện phục vụ phòng cháy chữa cháy rừng.
Đặc biệt, các trường hợp vi phạm làm cháy rừng cần phải xử lý nghiêm để tạo tính răn đe, giáo dục.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Kiên Giang, hiện tại cấp độ cháy rừng trên địa bàn tỉnh từ cấp 4 đến cấp 5.
Trong đó, cấp 5 cấp cực kỳ nguy hiểm, có khả năng cháy lớn và lan nhanh đến các loại rừng gồm Phú Quốc, Gia Thành, Hà Tiên.
Cấp 4, cấp nguy hiểm, xảy ra cháy lớn, tốc độ lan tràn lửa nhanh gồm Kiên Lương, Hòn Đất, Kiên Hải, U Minh Thượng, An Minh.